Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lai Châu đã thi hành các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Trì, Chánh thanh tra tỉnh Lai Châu về hành vi nhận hối lộ.
Vào ngày 10 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lai Châu đã phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thi hành các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Trì, Chánh thanh tra tỉnh Lai Châu về hành vi nhận hối lộ.
Theo khoản 2 điều 354 Bộ luật hình sự. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lai Châu đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật. Ngày 10 tháng 5, 4 bị can là Phạm.